Gia tăng hơn trước kia rất là nhiều ấy. Không biết là nguyên nhân là từ đâu ạ?
Đúng rồi, thực ra thì về mặt bệnh thì chúng ta biết rồi.
Đất nước thì bệnh lý bao giờ nó cũng đi theo hoàn cảnh.
Đất nước chúng ta đang trong cái giai đoạn là hội nhập rất là sâu rộng với quốc tế.
Sự phát triển của kinh tế cũng đang được ghi nhận.
Và đúng như là trong cái lời dẫn của em, của Mỹ Linh trước ấy.
Thực ra thì bệnh trĩ trước đây thường là trên 30 tuổi mới mắc.
Và cái tỷ lệ mà người ta thấy rằng nó chiếm cao nhất ấy.
Đấy là cái tầm từ 50 cho đến 65.
Nhưng hiện nay thì tỷ lệ này bắt đầu nó đang trẻ hóa.
Đấy, đang trẻ hóa.
Và thực tế hiện nay chúng tôi trong quá trình thực tiễn.
Chúng ta đã bắt đầu gặp nhiều.
Bắt đầu từ 18 rồi 20, 25 bắt đầu chiếm tỷ lệ khá khá tương đối.
đặc biệt là gì mười năm mười sáu
15, 16.
Cũng bắt đầu gặp nhiều rồi.
Hiện nay nó chưa có những cái nghiên cứu thống kê về vấn đề bệnh trĩ trên người trẻ hóa.
Nhưng tuy nhiên đã có những cái ghi nhận trên lâm sàng và người.
Và hiện nay chúng tôi cũng đã lý giải cái điều này là như thế này.
Thứ nhất là gì?
Thay đổi về cách sống.
Ví dụ như là đấy, Mỹ Linh đang cầm cái điện thoại này này.
Đấy. Rồi gì?
Ví dụ trước đây không có những cái này thì không thể ngồi lâu được.
Không thể ngồi lâu được.
Thậm chí là gì, có những cháu.
Rồi thì mang cả một cái điện thoại vào.
Trong toilet là ngồi đọc.
Đấy, rồi có khi ngồi cả ngày.
Và đặc biệt thứ hai là về chế độ ăn.
Thì chắc chắn nữa tí giáo sư Lâm sẽ chia sẻ thêm là gì?
Hiện nay bắt đầu ăn nhanh.
Ăn đồ gia vị tăng lên.
Chế độ luyện tập thì lại bắt đầu giảm đi.
Vì vừa cầm điện thoại vừa máy tính.
Đấy, và đặc biệt là gì?
Với những thành phố lớn như Hà Nội, Huế hay thành phố Hồ Chí Minh.
Là những cái gì?
Hiện nay chúng ta cũng đang rất thiếu những cái.
Để cho các.
Các cháu nó được chơi, được chạy, được nhảy.
Có khi Mỹ Linh cũng đã không có rồi.
Có thì chỉ tôi với thầy giáo sư Lâm.
Thì có khi ra còn có chúng tôi còn được.
Thì đấy chính là những yếu tố nguy cơ.
Để nó làm cho gì?
Bệnh trĩ bắt đầu trẻ hóa dần.
Đấy, để trẻ hóa dần.
Và đấy là những cái mà người ta đang lý giải cho cái hiện tượng.
là bệnh trí có xu hướng trẻ hóa

Từ những cái lý do mà bác sĩ Nguyễn Mạnh Cường đã.
Đưa ra thì cũng có một.